các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cùng đại diện các ban bộ ngành đã đón, khen thưởng và động viên đoàn công tác ngay tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Ghi nhận những nỗ lực cố gắng của 24 cán bộ chiến sĩ bằng bản lĩnh, tinh thần, ý chí và tình cảm nhân ái đã ghi dấu hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế.
Lễ đón đoàn được tổ chức trọng thể, chúc mừng các cán bộ chiến sĩ trở về an toàn và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng biểu dương, mặc dù trong điều kiện khó khăn, thời tiết khắc nghiệt, đối mặt với nhiều nguy hiểm.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã phối hợp kịp thời với cơ quan chức năng cứu được một người còn sống, đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc và một bản lĩnh kiên cường.
Tại lễ đón, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các thành viên đoàn công tác vì đã có.
Xuất sắc, đột xuất trong công tác cứu nạn cứu hộ, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chiến sĩ cứu nạn cứu hộ của Công an Nhân dân Việt Nam và 76 cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam sang tiến hành cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Rõ ràng thể hiện cái tinh thần hiệp đồng chiến đấu. Tất cả 100 đồng chí đó rõ ràng là đại sứ nhân dân này, đại sứ thiện chí này.
Thậm chí họ là những hiệp sĩ trong lòng người.
Dân Thổ Nhĩ Kỳ, đặc biệt là tại cái vùng xảy ra thảm họa.
Có mặt tại lễ đón, Phó Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam, bà Devlesa Yayan bày tỏ sự trân trọng, đánh giá cao đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Không quản ngại khó khăn vất vả, rất dũng cảm tham gia cứu nạn cứu hộ tại những vùng bị nạn.
Bộ Công an cũng đã viện trợ trao tặng gần 2 tấn thiết bị y tế cho nước bạn trong giai đoạn khó khăn này.
Những việc làm ý nghĩa nhân văn của các chiến sĩ cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã chạm đến trái tim người dân Thổ Nhĩ Kỳ. Không chỉ ở khu vực xảy ra.
Và kể cả khi chúng tôi trở về Istanbul hay là ra đến sân bay thì người dân cũng rất là bày tỏ cái sự cảm ơn và trân trọng. Và đến tận đến ra sân bay và chúng tôi, mọi người đứng ra xếp hàng vỗ tay chào đón chúng tôi, chúng tôi cảm thấy rất cảm động, tự hào về cái công việc mình đã làm được. Tình cảm nước bạn dành cho chúng ta rất là xúc động, họ rất là trân trọng và quý mến Việt Nam, là đi đâu họ cũng cúi đầu và vỗ tay, rất là tuyệt vời, rất là tự hào Việt Nam. Quãng thời gian thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ sẽ là dấu ấn không thể nào quên đối với các cán bộ chiến sĩ.
Những người lính quả cảm, kiên cường, những sứ giả hòa bình, nhân văn, nhân ái.
Tin an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, 16.000 viên hồng phiến và 2 kg ma túy đá là số lượng ma túy lớn vừa được Công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan tổ chức triệt phá và bắt giữ vào tối ngày 16 tháng 2.
Đây là số lượng ma túy hồng phiến lớn nhất từ trước cho đến nay được phát hiện ở địa bàn Đà Nẵng.
Tối ngày 16 tháng 2 trên đường Nguyễn Lương Bằng, các trinh sát đã tổ chức mật phục bắt quả tang Nguyễn Tiến Tùng.
Tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, khi vừa nhận ma túy từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16 viên ma túy hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Tùng trên đường Nguyễn Cảnh Dị, tiếp tục phát hiện thêm một hộp giấy chứa 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, Tùng thừa nhận số ma túy trên Tùng được một thanh niên ở phía Bắc chưa rõ lai lịch.
Nhờ cất giữ và đi nhận giúp với thù lao từ 10 triệu đồng trở lên khi mỗi chuyến hàng chót lọt.
Và cùng lúc này tại một phòng trọ trên đường Phú Lộc 19, một tổ trinh sát khác đã bất ngờ bắt quả tang Trương Đình Kiệt.
Tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với các con nghiện.
Thu giữ 143 viên hồng phiến và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng vụ án, các trinh sát tiếp tục bắt quả tăng Lê Văn Bình, 27 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 160 viên hồng phiến.
Số ma túy trên được các đối tượng khai nhận lấy từ Quảng Trị về Đà Nẵng tiêu thụ và kiếm lời.
với hành vi giết người
Với hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Hữu Sang sinh năm 1999, trú tại xã Đông Bình, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi trên.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào khoảng 19 h ngày 7 tháng 2.
Sang điều khiển xe mô tô đến nhà anh Nguyễn Văn Hương để đòi số tiền nợ 900.000 đồng.
Tại đây hai người xảy ra mâu thuẫn, Hương dùng cây sắt đập vào xe và đánh Sang.
Sang đã rút dao đâm trúng vào vùng ngực của Hương. Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng Hương đã tử vong ngay sau đó. Sau khi gây án, Sang bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt giữ tại một nhà trọ ở phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh.
Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bá Thước.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Ngân.
Sinh năm 1979, trú tại Bá Thước, Thanh Hóa.
Vào khoảng 11 h 20 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Bá Thước.
Gồm 6 đồng chí đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông, phát hiện Nguyễn Thị Ngọc Lan.
Trú tại huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe, thông báo cho chị Lan biết lỗi vi phạm.
Và tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính theo quy định.
Quá trình lực lượng chức năng lập biên bản, Nguyễn Thị Ngân là mẹ chồng của Lan đã đến xin tổ công tác không lập biên bản đối với Lan.
Nhưng không được chấp nhận nên Ngân đã có hành vi giật, vò nát biên bản vi phạm hành chính.
Chửi bới và dùng tay đánh các đồng chí trong tổ nên đã bị tổ công tác khống chế.
Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị này đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam bị can.
Võ Tuấn Du, chú tại tỉnh Bạc Liêu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, do không có tiền tiêu xài nên Võ Tuấn Du đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Vào khoảng 22 h ngày 22 tháng 12 năm 2022, chị Nguyễn Thị Dung điện thoại cho con ruột của mình là Nguyễn Thị Linh.
Điều khiển xe mô tô đến quán nhậu để chở Du về nhà Linh ngủ nhờ.
Và đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì Du đã mượn xe mô tô của Linh để đi công việc.
Nhưng sau đó đưa xe mô tô đi cất giấu để nhằm chiếm đoạt.
Sau nhiều lần yêu cầu Du trả xe nhưng không được, còn bị Du ép phải đưa tiền.
Vào ngày 14 tháng 1, chị Dung đã đến cơ quan công an tố cáo về hành vi của Du.
Thời gian qua, các đối tượng trộm cắp tài sản thường lợi dụng sự sơ hở chủ quan của người dân để lẻn vào nhà.
Cơ sở kinh doanh để trộm cắp những tài sản như là tiền, xe máy, điện thoại, tư trang hay là đồ dùng có giá trị.
Và do đó thì người dân cũng cần phải nâng cao cảnh giác.
Với loại hình tội phạm này.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên ANTV tại Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trảng Bom vừa tiến hành bắt đối tượng Võ Tấn Phát, 19 tuổi.
Chú xã Bảo Hàm, huyện Tràng Bom để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Do ăn chơi lêu lồng lại không có nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, Phát đã dùng kìm cộng lực.
Phá khóa nhà bà Võ Thị Tòn là bà nội của Phát tại xã Bảo Hàm, huyện Trảng Bom.
Trộm được nhiều trang sức bằng vàng và tiền mặt, tổng giá trị tài sản gần 300 triệu đồng.
Do bữa đó hết tiền tiêu xài nên có mượn một cái kìm cộng lực về nhà bà nội.
Cắt cửa và có trộm một số tiền và vàng, xong rồi đem đi bán.
Do ở gần nhà, biết nhà bà nội có gần có nhiều tiền và hay đi vắng nên qua cắt cửa và trộm.
Không chỉ đột nhập nhà dân.
Các đối tượng còn liều lĩnh đột nhập vào các cửa hàng kinh doanh dọc trên tuyến quốc lộ.
Điển hình như vụ do nợ nần ngoài xã hội nên đối tượng Lê Phan Anh Thuận.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã đột nhập vào cửa hàng FPT Shop ở xã Phước Thái, trộm 54 điện thoại di động các loại.
Hai laptop, một máy tính bảng trị giá tài sản hơn 1 tỷ đồng thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.

Chưa có ra ngoài nữa thì bị bên mấy anh công an xã đây bắt lại.
Qua cái vụ việc trộm cắp tài sản trên thì cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Nhất là không nên để các tài sản có giá trị lớn tại nhà.
Thứ hai là khi đi ra khỏi nhà thì phải khóa cửa kỹ càng hoặc là giao cho người thân.
Để trông coi cái nhà cửa hoặc hàng xóm.
Thứ ba là nếu có điều kiện thì người dân có thể lắp đặt camera.
Để quan sát hệ thống, quan sát cái tài sản trong gia đình.
Thứ tư là khi mà phát hiện vụ trộm cắp tài sản thì đề nghị người dân.
Thì nhanh chóng báo cho cơ quan công an và giữ nguyên cái hiện trường để phục vụ công tác điều tra khám phá.
Có thể nói, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân hãy tự đề cao cảnh giác, áp dụng các biện pháp phòng ngừa trộm cắp.
Để bảo vệ tài sản, sự an toàn của gia đình.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn, người dân cần nhanh chóng trình báo.
Với lực lượng công an gần nhất để có biện pháp xử lý kịp thời đúng quy định.
Lợi dụng địa hình hiểm trở có nhiều lối mòn qua biên giới.
Các đối tượng đã câu kết mua bán trẻ em sang Trung Quốc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng.
Triển khai các phương án đấu tranh, phá thành công chuyên án mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, tại khu vực biên giới xóm Tành Quốc, xã Cần Nông, huyện Hà Quảng.
Lực lượng chức năng phát hiện một xe ô tô đang đỗ bên đường.
Một đôi nam nữ bế một bé trai sơ sinh khoảng
Năm ngày tuổi đi bộ vào hướng mốc 614.
Qua kiểm tra, đối tượng Lê Thị Mỹ Lệ và Phạm Thành Sinh cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Câu kết với hai công dân Trung Quốc tên là Doãn Hiểu Long và Phùng Lệ.
Có tên thường gọi là Ali, đang thực hiện buôn người sang biên giới.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ban chuyên án đã bắt giữ thêm hai đối tượng có liên quan.
Là Lý Thị Anh Thư chú tại tỉnh Trà Vinh và Lê Thị Thanh chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Hai đối tượng này sau khi đã hỗ trợ cả nhóm di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thành phố Bắc Cạn tiếp tục thăm dò tin tức để đưa cháu bé qua biên giới.
Hai thanh niên điều khiển xe máy chở nhau với tốc độ cao vượt đèn đỏ.
Tông thẳng vào xe tải giữa ngã tư khiến cho hai người này bị thương nặng.
Vụ tai nạn đã xảy ra vào tối ngày 19 tháng 2 trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố.
1 phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 22 h 40 phút cùng ngày.
Hai nam thanh niên điều khiển xe máy chở nhau lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngã tư giao nhau có tín hiệu đèn giữa đường Nguyễn Huệ với đường quốc lộ mười bốn.
Thuộc khu phố 1 phường Tân Đồng.
Hai thanh niên đã vượt đèn đỏ tông thẳng vào hông đuôi xe tải.
Cú tông mạnh đã khiến cho hai thanh niên bị thương nặng và chiếc xe máy bị hư hỏng.